Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương ngày hôm nay đã tạm giữ Lê Hoàng Khâm.
Trú tại tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Ngày 9 tháng 1, anh Nguyễn Trí Thức, chú tỉnh Kiên Giang tổ chức ăn nhậu với bốn người tại nhà trọ.
Ở phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đến 17 giờ cùng ngày, Lê Hoàng Khâm cùng anh Lê Văn Bình đến nhậu cùng.
Một lúc sau, Khâm bảo anh Thức ra ngoài nói chuyện riêng.
Tuy nhiên, Khâm bất ngờ lấy dao đâm vào người anh Thức khiến nạn nhân bị thương nặng.
Sau khi gây án, Khâm bỏ trốn khỏi hiện trường.
Anh Thức được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong tại bệnh viện.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hà Nam.
Vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công chuyên án sử dụng công nghệ cao.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền lên đến gần 500 tỷ đồng.
Nguyễn Đức Khải, chú huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là đối tượng đã cấp trang bóng Asian.
Cho Nguyễn Văn Cương, chú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, để Cương sử dụng ba tài khoản khác.
Cấp cho các đối tượng người chơi.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ thêm 4 đối tượng có liên quan.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm một xe ô tô, một dàn máy vi tính, một máy tính xách tay và 8 điện thoại di động.
Ngoài hình thức này, các đối tượng còn tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức chơi số lô, số đề.
Ba đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu lợi bất chính hơn 400 triệu đồng.
Vừa bị công an thành phố Lạng Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó, Công an thành phố Lạng Sơn phát hiện Vi Kiều Vân, Vũ Ngọc Sơn và Nguyễn Thu Cúc.
Cùng chú tại thành phố Lạng Sơn có biểu hiện kinh doanh tài chính, cho vay tiền dưới hình thức bốc bắt họ.
Với lãi suất rất cao.
Quá trình đấu tranh làm rõ, từ năm 2020 đến nay, Vân và Sơn đã góp vốn cho 28 khách trên địa bàn thành phố.
Vay với số tiền hơn 1,8 tỷ đồng với lãi suất tương đương 183% một năm, thu lợi bất chính hơn 400 triệu đồng.
Khám xét chỗ ở của đối tượng Vân, lực lượng công an thu giữ hai thẻ ATM, ba quyển sổ và một số tăng vật liên quan.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt Nguyễn Duy Vũ 12 năm tù.
Trần Bảo Yến 1 năm tù cho hưởng án treo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cả hai đối tượng này đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Theo cáo trạng, Vũ Nguyên là trưởng bộ phận khách hàng cá nhân của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại chúng Việt Nam.
Chi nhánh Đồng Nai, gọi tắt là PVcom Bank Đồng Nai.
Trong thời gian từ năm 2017 đến năm 2018, Vũ đã làm giả một hồ sơ đề nghị thấu chi.
Và 11 hồ sơ đề nghị cấp thẻ quốc tế.
Sau đó Vũ hoàn tất hồ sơ vay giải ngân.
Để rút gần 550 triệu đồng của ngân hàng chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Yến là người giúp sức cho Vũ ký giả chữ ký của khách hàng trong hồ sơ vay.
Để chiếm đoạt 30 triệu đồng của PV Combin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét nơi ở đối với hai bị can nguyên là cán bộ Ban Nội chính Tỉnh ủy Hà Giang.
Bị can là Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1975, trú tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang.
Nguyên trưởng phòng tổng hợp Ban Nội chính Tỉnh ủy và Nguyễn Thị Hồng Vân, sinh năm 1900.
Trú tại phường Minh Khai, thành phố Hà Giang.
Nguyên kế toán Ban Nội chính Tỉnh ủy, bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Từ năm 2015 đến năm 2019, với nhiệm vụ được giao, các đối tượng đã lập khống chứng từ.
Để thanh toán tiền làm thêm giờ, tiền tiếp khách và công tác phí không đúng quy định.
Gây thất thoát cho ngân sách nhà nước trên 1 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang.
Đối tượng Nguyễn Đông Trình, trú tại phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
cùng đồng bọn có hành vi mua bán trái phép chân ma túy, thu giữ một lượng lớn ma túy tổng hợp.
Dạng ketamin và hơn 130 viên thuốc lắc.
Qua theo dõi nắm quy luật, sáng ngày 8 tháng 1 tại ngã tư Xô Viết Nghệ Tĩnh và mùng 2 tháng 9.
Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Trình điều khiển xe ô tô chở hai người khác.
Trên xe có 98 viên thuốc lắc, 100 gram ketamin được ngụy trang trong các hộp bánh.
Mở rộng điều tra, Trình thường xuyên liên hệ để bán ma túy cho Trương Văn Phong, 34 tuổi.
Trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam kiếm lời.
Khám xét nơi ở của Phong tiếp tục phát hiện 20 gram ketamin, 41 viên thuốc lắc.
Hiện công an thành phố đã tạm giữ 4 đối tượng, thu giữ 120 gram ketamin và 139 viên thuốc lắc.
Với hành vi giết người, Nguyễn Minh Quân, chú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước khi gây án, Quân chung sống như vợ chồng với một người phụ nữ và con riêng của người này.
Tại thị trấn Tam Bình, huyện Tam Bình.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 30 tháng 11 năm 2021, Quân bắt được một con rắn mang về nhà.
Thấy cháu bé khóc, Quân tức giận đạp trúng vào đầu và chân làm cháu bé bất tỉnh.
Nạn nhân sau đó đã tử vong tại bệnh viện.
Kết quả khám nghiệm, nguyên nhân tử vong của cháu bé là do chấn thương sọ não.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa triệt phá thành công chuyên án sử dụng công nghệ cao.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền giao dịch lên đến gần 500 tỷ đồng.
Nguyễn Đức Khải sinh năm 1990, trú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là đối tượng đã cấp trang bóng Asian cho Nguyễn Văn Cương, chú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Để Cương sử dụng ba tài khoản bóng Asian cấp cho các đối tượng khác.
Số tiền các đối tượng sử dụng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc lên đến gần 500 tỷ đồng.
Ngoài ra, chúng còn tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức chơi số lô số đề.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm một xe ô tô VinFast, một dàn máy vi tính.
Một máy tính xách tay và 8 điện thoại di động. Đánh lâu chưa? Cá độ lâu chưa?
Bắt quả tang một vụ mua bán vàng nhập lậu từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thu giữ tại chỗ số lượng lớn vàng lậu và ngoại tệ.
Hai đối tượng Nguyễn Thanh Bình trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Và Trang Kiến Cường, chú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Bị bắt quả tang đang có hành vi mua bán vàng nhập lậu.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm ba thỏi kim loại màu vàng.
Trọng lượng 3 kg nghi là vàng 4 số 9 nhập lậu từ Campuchia, gần 170.000 đô la Mỹ và 700 triệu đồng.
Khám xét tiệm vàng Phước Quang tại số 77 đường Nguyễn Trãi, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cùng hai địa điểm khác có liên quan, lực lượng công an tiếp tục thu giữ khoảng 15 kg vàng nữ trang.
Hơn 2,1 triệu đô la Mỹ, một số ngoại tệ khác, 25 tỷ đồng và một số giấy tờ, điện thoại di động liên quan.
Công an tỉnh An Giang kêu gọi các đối tượng có liên quan nhanh chóng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Tại số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Điện thoại 02963 844 789 đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán cận kề cũng là thời điểm mà nhu cầu tiêu dùng hàng hóa tăng cao.
Đây cũng là thời điểm tiềm ẩn nguy cơ cao về buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển trái phép hàng hóa.
Mới đây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ các đối tượng buôn bán vận chuyển trái phép 30.000 bao thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất.
Kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 60H 03827 do lái xe là Hoàng Văn Thắng.
Sinh năm 1975, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, điều khiển.
Tổ công tác đã phát hiện bên trong thùng xe là 58 thùng cắt tông.
Bên trong có 29 bao thuốc lá nhãn hiệu ba số năm, vỏ bao màu xanh và hai thùng cắt tông.
Bên trong có 1.000 bao thuốc lá nhãn hiệu ba số năm, vỏ bao màu vàng.
Nghi là thuốc lá điếu nhập lậu.
Lái xe trình bày số hàng hóa trên là của Trương Văn Nhàn, sinh năm 1996, trú tại tỉnh Hưng Yên. Số thuốc này em đặt mua trên mạng xã hội. Số lượng là 60 thùng. Em mua số thuốc này không có hóa đơn chứng từ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã xác định sơ bộ 30.000 bao thuốc lá điếu thu giữ của Trương Văn Nhàn gồm 29.
bao màu xanh và 1 bao màu vàng.
Là thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất. Các đối tượng trong đường dây có phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Quá trình giao hàng có tính toán cẩn thận về phương tiện, địa điểm và bố trí các xe cảnh giới trước sau.
Đối tượng chính thường xuyên không có mặt tại thời điểm giao hàng mà chỉ điều hành quan sát từ địa điểm khác để tránh bị bắt giữ.
Các đối tượng đã sử dụng xe ô tô thùng kín và ngụy trang bằng các thùng cắt tông.
Bên ngoài là có bên ngoài chứa các khẩu trang.
các đối tượng đã sử dụng xe ô tô thùng kín và ngụy trang bằng các thùng cắt tông
Các chợ ngày càng nhiều, nhu cầu sử dụng điện tăng khiến nguy cơ xảy ra cháy nổ cao. Để hạn chế rủi ro, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tăng cường kiểm tra, tuyên truyền, nhắc nhở, yêu cầu khắc phục những sai phạm thiếu sót.
Đồng thời xử lý nghiêm đối với những trường hợp cố tình vi phạm để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Chợ Vồi, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Với diện tích gần 20.000 m2, được chia làm 3 vùng, chợ vồi hoạt động 24 trên 24 giờ.
Đặc biệt, có nhiều hộ dân sinh sống đan xen quanh khu vực chợ, nên công tác quản lý về phòng cháy chữa cháy cũng gặp những khó khăn nhất định. Chợ chúng tôi là có khoảng 50 hộ.
đặc biệt có nhiều hộ dân sinh sống đang sen quanh khu vực chợ nên công tác quản lý về phòng cháy chữa cháy cũng gặp những khó khăn nhất định
Các mặt hàng trong khu vực chợ chiếm 80% là thời trang, vải may mặc. Đây đều là những mặt hàng có nguy cơ về cháy nổ.
Song ý thức của tiểu thương thì vẫn rất chủ quan.
Liên quan đến vụ việc tại công ty Việt Á được dư luận quan tâm thời gian qua, chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cho biết, nghị quyết kỳ họp cũng đã nêu rõ.
Nâng cao năng lực quản lý nhà nước, đặc biệt là trách nhiệm quản lý của ngành y tế trong lĩnh vực.
Dược và trang thiết bị y tế, tăng cường kiểm soát chặt chẽ việc mua sắm công và thanh tra.
Kiểm tra, giám định, kiểm định chất lượng thuốc, trang thiết bị, vật tư y tế.
Chủ động phát hiện sớm các vi phạm, hành vi lợi dụng dịch bệnh để trục lợi và khẳng định rất rõ là.
Tập trung khẩn trương, quyết liệt mở rộng điều tra, làm rõ việc giao nhiệm vụ, nghiên cứu.
Nghiệm thu, chuyển giao, cấp phép lưu hành, hiệp thương giá, tổ chức sản xuất, chất lượng sản phẩm.
Mua bán kit xét nghiệm Covid-19 và các cái vi phạm pháp luật khác liên quan đến công ty Việt Á.
Và một cái nguyên tắc rất là rõ là xử lý nghiêm minh các cái tổ chức cá nhân vi phạm, không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ, không chịu bất kỳ sự ép và sự can thiệp trái pháp luật nào.
Cũng trong buổi họp báo hôm nay, đại diện Văn phòng Quốc hội cũng đã thông tin thêm về một số vấn đề khác.
Như việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Các vấn đề về lộ trình triển khai các gói hỗ trợ để phục hồi và phát triển kinh tế.
Kỳ họp bất thường lần thứ nhất thể hiện tinh thần đổi mới, kịp thời đưa ra những quyết sách.
Để giải quyết các vấn đề cấp bách trong thực tiễn hiện nay.
Đó là nhận định được nhiều đại biểu đưa ra sau khi kết thúc kỳ họp, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại kỳ họp này, nhiều đại biểu khẳng định với những nghị quyết và chính sách đã được thông qua.
Sẽ tháo gỡ và giải quyết hiệu quả những vướng mắc về cơ chế chính sách đang tồn tại.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công cuộc phát triển kinh tế xã hội trong những năm tiếp theo và giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Kỳ họp này thì cũng không xa lắm so với lại kết thúc của kỳ họp thứ hai.
Điều ấy nó cho thấy rằng là.
Những vấn đề mà chúng ta đưa ra để mà thảo luận trong kỳ họp bất thường này.
Đều là những vấn đề hết sức là cấp bách, cần phải giải quyết để đáp ứng yêu cầu cuộc sống.
Đồng thời nó cũng thể hiện rất rõ cái công tác lập pháp của chúng ta đấy là phải rất là kịp thời.
Để đáp ứng ngay những vấn đề của cuộc sống mà đặt ra.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng khẳng định việc tổ chức kỳ họp bất thường là đúng theo quy định của hiến pháp.
Việc này cũng tạo điều kiện tiền đề cho những kỳ họp bất thường tiếp theo.
Để giải quyết những yêu cầu cấp bách trong cuộc sống.
Theo quy định của Hiến pháp thì Quốc hội ngoài kỳ họp thường kỳ một năm hai kỳ thì có quyền.
Để xem xét khi quyết định những nội dung để có thể tổ chức những kỳ họp bất thường.
Áp dụng cái quy định này của hiến pháp là điều cực kỳ cần thiết để đảm bảo là.
Vì Quốc hội không thể đơn giản là đứng ngoài mà Quốc hội phải luôn luôn ở đồng hành.
Cùng đi cùng với dòng chảy của dân tộc, dòng chảy của đất nước.
Cùng với đất nước để.
Mà trong cái hoạt động liên quan đến lập pháp, giám sát.
Quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước để cùng với đất nước để đi lên.
Nổi bật nhất thời gian qua cho thấy việc đấu giá 1 hecta đất ở Thủ Thiêm.
Đã đem lại cho ngân sách nhà nước số tiền.